Với lợi thế có nắng quanh năm, ngành điện lực Thành phố Hồ Chí Minh đã đặt mục tiêu đẩy mạnh đầu tư điện mặt trời mái nhà đạt công suất 200 MWp trong năm 2025.
Hiện nay, người dân doanh nghiệp có thể vay vốn để lắp đặt điện mặt trời áp mái hoặc thương thảo với nhà cung cấp để xây dựng cơ chế hợp tác, tận dụng diện tích mái nhà của gia đình, doanh nghiệp.
Đây là khuôn viên 300 kWp điện mặt trời được lắp đặt tại mái xưởng sản xuất của công ty cổ phần Giày Thiên Lộc.
Đây cũng là giai đoạn 1 của dự án lắp đặt điện mặt trời áp mái của công ty.
Trong giai đoạn 2, công ty dự kiến sẽ lắp đặt thêm 600 kWp cho diện tích khu phân xưởng, thế nhưng vốn đầu tư cũng đang là bài toán khó của đơn vị.
Vốn để đầu tư cái hệ thống năng lượng mặt trời này thì chủ yếu là chỉ một phần tự có thôi, còn lại phải là đi vay.
Vì hiện giờ chúng tôi cái giai đoạn 1 đang vay ngân hàng với lãi suất là gần 11%.
Một năm. Như vậy là cao hơn rất nhiều so với cái mặt bằng lãi suất mà cho doanh nghiệp sản xuất.
Để phát triển điện mặt trời tại thành phố Hồ Chí Minh, giải pháp cho khách hàng là hộ gia đình hay doanh nghiệp đó chính là hợp tác đầu tư hoặc vay vốn.
Những phương thức trên được triển khai nhằm tạo thuận lợi cho việc lắp đặt điện mặt trời áp mái khi chi phí đầu tư ban đầu còn khá cao.
Phương thức này được thực hiện sẽ tùy theo đặc điểm nhu cầu của người dân, doanh nghiệp.
Hiện nay đó thì chúng tôi luôn luôn đồng hành cùng với các cái ngân hàng trong cái việc mà hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp.
Cho việc đầu tư cái hệ thống điện mặt trời áp mái này.
Để hỗ trợ cho khách hàng thì chúng tôi khá là nghĩ đến cái khả năng vốn có thể là có giới hạn của một số nhà đầu tư.
Do đó chúng tôi đã quyết định có thể cho vay đến 70% của chi phí vốn.
Đương nhiên là sẽ tùy theo những trường hợp.
Về mặt thời gian thì có thể là từ 7 năm.
Có thể là đến 10 năm.
Dự án nhỏ thì có thể tự đầu tư lắp đặt, phối hợp với ngân hàng.
Với diện tích lớn có thể hợp tác với nhà đầu tư hoặc chủ nhà cho thuê mái nhà.
Hoặc đơn vị sẽ bỏ chi phí lắp đặt và sản lượng điện phát ra.
Sẽ bán lại cho chủ nhà với mức giá thấp hơn giá bán của điện lực.
Sau một thời gian đủ chi phí đầu tư sẽ chuyển giao lại cho chủ nhà.
Đó cũng là giải pháp đã được đưa ra tại hội thảo các giải pháp phát triển điện mặt trời áp mái.
Tại thành phố Hồ Chí Minh nhằm khuyến khích người dân, doanh nghiệp lắp hệ thống điện mặt trời áp mái.